Với chủ đề Miền Trung Tây Nguyên vượt thách thức, tăng trưởng giá trị nông sản, giúp nông nghiệp thịnh vượng, nông dân giàu có, nông thôn văn minh hiện đại.
Đầu tháng 8 tới đây, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc sẽ tiếp tục có buổi đối thoại trực tiếp lần thứ ba với nông dân tại thành phố Buôn Ma Thuột.
Năm nay, các câu hỏi nội dung được gửi đến người đứng đầu chính phủ tập trung vào các vấn đề về phát triển nông nghiệp bền vững.
Xây dựng cơ sở hạ tầng nông thôn, nâng cao thu nhập, đời sống văn hóa của đồng bào các dân tộc ở khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Trên cơ sở đối thoại, Thủ tướng sẽ xem xét quyết định các giải pháp chỉ đạo ngay tại hội nghị nhằm tháo gỡ kịp thời những khó khăn vướng mắc.
Để nông dân yên tâm đầu tư phục hồi sản xuất kinh doanh, khắc phục những bất cập trước diễn biến của đại dịch COVID-19.
Phát huy sự sáng tạo của nông dân, góp phần thực hiện thắng lợi mục tiêu phục hồi sản xuất kinh doanh nông nghiệp.
Tại hội nghị, Thủ tướng cũng sẽ chỉ đạo các bộ ngành nhanh chóng giải quyết những nhu cầu chính đáng của nông dân và doanh nghiệp.
Ngay sau khi Văn phòng Chính phủ có thông báo về việc tổ chức hội nghị Thủ tướng đối thoại với nông dân lần thứ ba.
Ban tổ chức đã mở các kênh tiếp nhận để bạn đọc, bà con nông dân gửi câu hỏi tới người đứng đầu chính phủ.
Tính đến thời điểm này, ban tổ chức đã tiếp nhận được hơn 1.500 câu hỏi khác nhau.